Đón năm mới Canh Tý này thì hàng nghìn hộ dân ở các thôn bản vùng cao biên giới của tỉnh Lào Cai.
Lần đầu tiên được sử dụng điện lưới quốc gia.
Ánh sáng điện mang theo niềm vui, mang theo cuộc sống đầy đủ hơn.
Và quan trọng nhất là người dân đã thấy được sự quan tâm, chăm lo của Đảng và Nhà nước.
Những ngày giáp Tết Canh Tý, hơn 40 hộ dân thuộc diện hộ nghèo thôn Xín Trải.
Xã Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa vui mừng khi lần đầu tiên được đón điện lưới quốc gia.
Nhờ có điện, đời sống của người dân đã được cải thiện hơn.
Từ nay bà con đã có TV, có máy móc để phục vụ nhu cầu sinh hoạt hàng ngày.
Con ở trên thôn bọn tôi còn phải xay xát gạo mỗi tí còn phải đưa tận lên xã, từ đây đi lên xã hết 7 cây. Trường hợp mưa còn không đi được. Giờ có điện tôi cũng cảm thấy là rất rất cảm ơn. Có điện rồi tôi mua sắm các những cái thiết bị máy móc nhiều, tôi mua thêm cái máy xát để phục vụ cho bà con.
Theo thống kê trong năm 2019, tỉnh Lào Cai cùng ngành điện đã đầu tư 119 tỷ đồng.
để kéo điện cho người dân vùng sâu vùng xa.
Trong đó 27 thôn bản được đầu tư kéo điện với hơn 1 hộ dân.
Được cấp điện trước dịp Tết Nguyên đán.
Đây là niềm vui lớn, đồng thời góp phần nâng cao đời sống vật chất.
Và tinh thần cho người dân thêm đủ đầy hơn.
Trước chưa có điện, bây giờ là nhà nước quan tâm đến cho điện đấy.
Bây giờ vui lắm rồi, ăn Tết là vui rồi.
Có điện lưới này thì là làm nhiều kiểu cũng được hết, muốn là cắm.
Ví dụ là máy sát này các cái là làm được hết rồi, bây giờ là không lo cái gì cả.
Để mà cung cấp điện tốt cho người dân trong phục vụ dịp Tết Nguyên Đán.
Và các cái lễ hội đầu xuân trọng điểm của tỉnh để thu hút du lịch.
Thì đây là một cái nhiệm vụ cũng hết.
Sức là được anh em chúng tôi coi trọng.
Cái nhất là chúng tôi đã có những cái phương án, lập ra các cái phương án đảm bảo cung cấp điện.
Cái thứ hai là chuẩn bị cái lực lượng con người là phải đảm bảo duy trì lực lượng trực tối đa.
Để xử lý tất cả những tình huống xử lý sự cố rồi là phục vụ cho khách hàng.
Việc đóng điện lưới quốc gia không chỉ mang ánh sáng của Đảng, Nhà nước.
Đến với đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn, vui xuân đón Tết vui vẻ.
Mà còn là nguồn lực quan trọng giúp người dân mở rộng và nâng cao hiệu quả sản xuất.
Xóa đói giảm nghèo, xây dựng quê hương giàu đẹp.